Sau 5 năm tuyến vận tải ven biển Bắc Nam được mở, đến nay còn khoảng trống về quản lý cũng như tồn tại hạn chế và bất cập.
Ảnh hưởng đến an toàn hàng hải và hiệu quả vận tải, nhưng thiếu sự kết nối giữa các cơ quan cấp phép và giám sát hoạt động.
Sau 5 năm mở tuyến, trên tuyến vận tải ven biển Bắc Nam hiện có 839 tàu mang cấp VRSB.
Tổng số lượng đội tàu SB vận chuyển đạt hơn 144 triệu tấn, tính trung bình đạt gần 2,2 triệu tấn một tháng.
Và tương đương với khối lượng vận chuyển của 72.760 xe ô tô tải trọng 30 tấn mỗi tháng.
Tuy vậy, trong thời gian trên, tuyến vận tải ven biển xảy ra 39 vụ tai nạn, sự cố nghiêm trọng liên quan đến tàu SB.
gây chìm đắm 27 tàu làm 3 người thiệt mạng.
Các trang thiết bị an toàn của tàu SB chưa phù hợp với hành trình trên biển, yêu cầu về trình độ thuyền viên còn thấp.
Không có cơ chế thông tin liên lạc giữa tàu SB với hàng hải khi đi trên luồng đi chung.
Chế tài xử lý vi phạm trong lĩnh vực hàng hải và biên phòng không đồng nhất.
Trước những bất cập này, Cục Hàng hải Việt Nam và Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam đề xuất cần ban hành nghị định.
Hoặc thông tư riêng để quản lý hoạt động vận tải ven biển dành cho tàu này.